Đây là những hình ảnh của cơn mưa ngày 26 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Những dòng nước cuộn sóng, cuốn phăng cả xe cộ.
Còn người dân chỉ còn biết chịu trận. Cái đường nó cao hơn nhà một phần, không có ống thoát nước ở ngoài đó. Nên mưa xuống là có cái nước ở đó là nó tràn vô à. Múc cái sáng đêm vậy đó, bây giờ hết mưa rồi hết múc. Theo thông tin từ Trung tâm điều hành chương trình.